Người tiêu dùng và cạnh tranh so với các sản phẩm sữa nhập ngoại. Sữa Việt Nam đa dạng, phong phú, nhiều thành phần và sữa rất tốt. Sữa Việt Nam thì chất lượng tốt rồi đấy chứ. Chất lượng tốt mà mình đang có nhiều những cái để tốt lên để cho mình có cơ hội hội nhập vào với quốc tế mà. Thì cô nghĩ cần phải phát triển, cần phải được quảng cáo hơn, rộng rãi hơn. Mà cái giá thành thì cô thấy cũng hợp lý thôi. Tại thị trường nội địa, dòng sản phẩm sữa nước là phân khúc được các doanh nghiệp sản xuất nhắm tới.
Do đây là sản phẩm ưu thế, có sức cạnh tranh tốt so với sản phẩm cùng loại nhập ngoại.
Cạnh tranh về mặt sữa tươi đấy, sữa nước ở trong nước thì chúng ta hoàn toàn là có ưu thế cạnh tranh được.
Bởi vì nếu mà làm sữa tươi mà từ các nước nhập khẩu vào chúng ta thì cái tiền vận chuyển và tiền bảo quản cũng rất là lớn.
Hỗ trợ các doanh nghiệp phát triển sản xuất, chính phủ đã có nhiều chính sách ưu đãi hỗ trợ doanh nghiệp.
Nông dân đẩy mạnh xây dựng vùng nguyên liệu, phát triển chăn nuôi bò nhằm tự chủ nguồn nguyên liệu chất lượng, bảo đảm hoạt động sản xuất.
Nhiều doanh nghiệp cũng đầu tư phát triển trang trại chăn nuôi bò sữa như chiến lược đường dài của các doanh nghiệp để giữ vững và mở rộng thị trường.
Tôi có thể khẳng định là những cái sản phẩm sữa tươi từ con bò sữa mà nuôi tại Việt Nam chúng ta về chất lượng cũng không thua kém gì.
Cái sữa tươi sản xuất ra đối với các nước tiên tiến ở thế giới. Vì nó đều đảm bảo cái hàm lượng là vật chất khô, đảm bảo cái hàm lượng lipid, đảm bảo hàm lượng protein, đảm bảo hàm lượng đường.
Với nỗ lực mở rộng quy mô chăn nuôi, xây dựng vùng nguyên liệu, hiện nay Việt Nam đã có trên 24.000 trang trại và hộ nông dân nuôi bò sữa.
Với tổng đàn bò sữa gần 283.000 con, sản lượng sữa tươi sản xuất đạt gần 800.000 tấn sữa nguyên liệu, cung ứng thị trường sản lượng trên 1 tỷ lít sữa tươi tiệt trùng.
Còn sữa bột có sản lượng 97,3 nghìn tấn, đáp ứng một phần nhu cầu sữa nội địa, thậm chí nhiều doanh nghiệp đã bắt đầu tấn công sang các thị trường lân cận.
Doanh nghiệp Việt Nam cũng đã có đầu tư rất rất đúng hướng. Đã hiện nay không chỉ có sản xuất các cái dòng mà của dạng sữa lỏng mà chúng ta đã có cả sữa bột.
Và hiện nay chúng ta cũng không chỉ có nhập mà chúng ta có thể đã xuất khẩu ra nước ngoài khoảng 200 triệu đô la một năm.
Tôi cho đấy là một cái điều rất phấn khởi đối với ngành sữa Việt Nam.
Thống kê của Bộ Công Thương cũng cho thấy hết năm 2016, chi nhập khẩu sữa và các sản phẩm từ sữa đạt 867 triệu đô la.
So với các mức nhập khẩu 900 triệu đô la của năm 2015 thì mức chi nhập khẩu 2016 đã giảm 33 triệu đô la.
Nguồn cung từ các doanh nghiệp nội tiếp tục được gia tăng đã khiến mức chi nhập khẩu sữa giảm dần.
Năm 2016, tổng doanh thu toàn ngành ước đạt trên 95.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, nhìn vào thực tế, ngành sữa Việt Nam vẫn còn nhỏ bé.
Các doanh nghiệp sản xuất sữa và người nông dân nuôi bò đối mặt với khó khăn về nhiều yếu tố như công nghệ, phát triển sản phẩm, nguồn nguyên liệu.
Cũng phải nói thật là cái ngành sữa Việt Nam thì những năm trước đây là rất khó khăn.
Cũng gần 10 năm lại đây và đặc biệt 5 năm lại đây thì nhờ cái chiến lược đúng đắn và sự quan tâm của chính phủ thì đã quan tâm đến cái ngành sữa này.
Nhất là chúng ta phát triển được cái đàn bò, có cái nguồn nguyên liệu trong nước thì chúng ta đáp ứng được cái nguồn sữa dạng lỏng.
Tuy nhiên, để mà sử dụng cái phân khúc mà đối với cái dòng sữa bột, nhất là sữa bột cho trẻ em.
Thì cái đó chúng ta phải có một cái công nghệ, chúng ta phải có một cái những công trình nghiên cứu.
Theo quy hoạch phát triển ngành công nghiệp chế biến sữa Việt Nam đến năm 2020, tầm nhìn đến năm 2025 đã được Bộ Công Thương phê duyệt.
Kim ngạch xuất khẩu đạt 90 một trăm linh triệu đô la. Đến năm 2020, sản xuất 2,6 tỷ lít, mức tiêu thụ 27 lít một người một năm.
Kim ngạch xuất khẩu đạt 120 130 triệu đô la và đến năm 2025 sản xuất 3,4 tỷ lít.
Mức tiêu thụ 34 lít một người một năm, kim ngạch xuất khẩu đạt từ 150 đến 200 triệu đô la. Với mục tiêu này đặt ra cho ngành sữa Việt Nam cần và phải phát triển nhanh hơn, nhiều hơn về đàn bò sữa và sản lượng sữa.
Bên cạnh đó, các yếu tố về môi trường khi đàn bò sữa tăng nhanh, các biện pháp kỹ thuật, chính sách quy hoạch phát triển vùng nguyên liệu cũng là những vấn đề cần tính toán kỹ càng để quy hoạch phát triển một cách bền vững.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, theo các chuyên gia, ngành sữa Việt Nam còn rất nhiều dư địa phát triển.
Tuy nhiên, để phát triển ngành sữa bền vững, cần có giải pháp quy hoạch phát triển ngành theo hướng hiện đại.
Đồng bộ từ sản xuất nguyên liệu đến thành phẩm, bên cạnh đó cũng cần chú trọng tới phát triển vùng nguyên liệu và yếu tố môi trường.
Các doanh nghiệp cần chủ động nâng cao khả năng cạnh tranh, phát triển và hội nhập với khu vực và thế giới.
các doanh nghiệp cần chủ động nâng cao khả năng cạnh tranh phát triển và hội nhập với khu vực